Chị ăn BBQ thì nó hơi dai.
Còn đâu nếu mà hầm thì cái đấy là ngon nhất.
Bởi vì nó không bị quá mỡ.
Không bị quá nản.
Hay đấy là bò Úc thì nó mềm hơn bò Ấn nhỉ? Đúng rồi.
Ấn thì là hàng trâu Ấn chứ không phải là bò.
Nó là hàng trâu.
Còn đâu nếu mà là hàng bò thì là cái hàng nó sẽ rẻ.
Nó sẽ nạc hơn. Còn cái kia thì nó.
Nói chung là tùy lắm mọi người.
Em bán hàng thì mới biết.
Còn đâu nếu mà không mọi người vẫn bị bán nhầm châu Ấn.
Người ta vẫn nói là bỏ.
Thế á? Tức là trâu mà ăn mà này không biết đâu chị.
Thực ra thường thường nó cũng kiểu hôi hôi.
Gần giống như nhau ấy.
Nên là thường thường nếu mọi người người ta sẽ không để ý.
Giữa trâu với bò đâu.
Nếu mà châu Ấn thì nó sẽ rẻ hơn.
Nhập sẽ rẻ hơn.
Và theo người này thì vì dân mình.
Vẫn chuộng bò Úc.
Nên việc đăng quảng cáo từ châu Ấn sang bò Úc.
Chỉ là để dễ bán hàng.
Theo nhu cầu thị hiếu của khách hàng.
Nói chung là mọi người.
Nhiều người bán bắp trâu.
Như người ta vẫn nói là bắp bò ấy.
Nên mà không biết đâu.
Ở trong khu ấy thì em sẽ bán hàng bò.
Là Hoàng bảo còn đâu.
Nếu mà là hàng Châu Ấn thì.
Đa số bán ngoài.
Nó mình đăng bài là châu Ấn luôn.
Nhưng mà nhiều cộng tác viên thì em vẫn đang là bò.
Mà thì thực ra người ta thích mua.
Hơn là người ta mua trâu.
Tại cửa hàng thứ ba.
Người bán cũng khẳng định.
Rẻ sườn thì sẽ không có hàng của Úc.
Mà chỉ có rẻ sườn trâu.
Nếu quảng cáo rẻ sườn bò Úc.
Là lừa đảo.
Như vậy chỉ với ba nơi.
Thông tin về nguồn gốc của sản phẩm.
Đã hoàn toàn khác nhau.
Và quan trọng hơn là không có nơi nào.
Có rẻ sườn bò Úc như quảng cáo.
Trong lúc giá thịt lợn lên cao.
thì thịt bò được xem là lựa chọn tối ưu.
Trong các bữa ăn của nhiều gia đình hiện nay.
Tuy nhiên, nếu không có sự kiểm soát.
Của các cơ quan chức năng.
Thì những nguy cơ tiềm ẩn đối với sức khỏe.
Của người tiêu dùng là rất cao.
Không ai có thể lường trước được.
Những tác hại đó.
Theo số liệu của Hội Chăn nuôi Việt Nam.
Thịt bò Úc loại nhập bò sống.
Từ Việt Nam để giết mổ.
Sau khi trừ các chi phí vận chuyển.
Thuế, kiểm dịch.
Có giá khoảng 170.000 đồng cho đến 180.000.

Trong khi đó, thịt bò nuôi tại Việt Nam.
Giá trên dưới 200.000 đồng một kg.
Một số người bán thịt bò nhập khẩu cho rằng.
Thịt bò giá rẻ 75.000 đồng.
Là có thể có.
Nhưng đó là loại hàng không rõ nguồn gốc.
Không có hóa đơn chứng từ.
Khó đảm bảo hạn dùng và an toàn thực phẩm.
Do đó, người tiêu dùng cần cẩn trọng.
Với những lời quảng cáo tươi ngon.
Rẻ trên mạng.